Mặc dù thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các thủy điện xả nước để đẩy mặn cho hạ du sông Vu Gia Thu Bồn.
Thế nhưng nhiều nơi trên địa bàn thành phố vẫn bị thiếu nước và nghiêm trọng hơn.
Tình trạng này đang ảnh hưởng tới các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Đây đã lần thứ 8 trong ngày, đội cảnh sát phòng cháy của công an thành phố tiếp nước vào bể dự trữ của bệnh viện 199.
Liên tục mất nước đã 4 ngày qua, bể nước dự trữ hơn 150 khối nước này đã cạn khô từ ngày 20 tháng 8.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh.
Bệnh viện đã yêu cầu công ty cấp nước hỗ trợ, tuy nhiên cũng chỉ là tạm thời ứng phó. Xe là đã chở được khoảng 8 xe rồi, 8 xe nước. Đấy thì cộng với cái chuyện đó thì là bệnh viện cũng dùng những cái bơm khoan sẵn là để tiếp vào trong bể để cho nó đảm bảo được cái phục vụ cho cái tối thiểu như các cái xét nghiệm và các cái chạy thận thôi. Chứ còn để mà phục vụ cho phòng mổ và giặt là thì hiện tại là bệnh viện chưa hoạt động được.
Còn tại Bệnh viện Đà Nẵng, để đảm bảo nguồn nước dự phòng tránh gây ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh.
Ban giám đốc bệnh viện đã chủ động phối hợp với công ty cấp nước và công an thành phố tiếp nước bổ sung.
Vào các bể nước dự phòng trung bình 200 mét khối trên một ngày.
Chú cũng ra đây cũng nuôi bệnh cho bà già thôi. Chú thấy mà tình hình đây là bệnh viện đa khoa.
Mà thiếu nước thì bên phòng cháy chữa cháy này cấp nước rồi hoan nghênh và tốt.
Công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng cho biết.
Để đảm bảo cung cấp nước cho các bệnh viện, trường học.
Công ty đã chủ động phối hợp điều tiết các xe bồn, xe chữa cháy tiếp nước trực tiếp đến các đơn vị cấp thiết này.
Tuy nhiên, vì lượng nước còn thiếu nên công tác này cũng chỉ được thực hiện luân phiên.
Đã huy động được một số cái đơn vị mà được sự hỗ trợ của các đơn vị đó.
Đã cấp cơ bản được cho một số cái đơn vị lớn, ví dụ như bệnh viện Đà Nẵng, rồi các trường học.
Tuy nhiên thì nó cũng không thể tránh khỏi cái việc thiếu.
Thiếu những cái khu vực nó rộng lớn như vậy thì không thể tránh được.
Theo nhà máy nước Cầu Đỏ, trong 24 giờ qua.
Thủy điện A Vương và thủy điện Đắc Mi đã xả hơn 95 mét khối trên dây nước.
Để đẩy mặn cho nguồn nước ở hạ du Vu Gia Thu Bồn.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, tình trạng nhiễm mặn tại đây vẫn ở mức trên 1.500 mg trên một lít.
Trong khi đó, để có thể sử dụng, độ mặn yêu cầu từ nguồn nước thô tại đây phải dưới 1.000 mg trên một lít.